Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tổ chức họp báo thông tin về các hoạt động kỷ niệm 60 năm.
Ngày thành lập ngành kiểm sát nhân dân.
Trải qua 60 năm hình thành và phát triển, ngành kiểm sát nhân dân đã không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Toàn ngành kiểm sát thực hiện nghiêm lời dạy của Bác, công minh, chính trực, khách quan, thận trọng.
Khiêm tốn với phương châm đoàn kết, đổi mới, trách nhiệm, kỷ cương, thực chất, hiệu quả.
Trong đó xác định công tác cán bộ là khâu đột phá để bảo đảm thực hiện tốt chức năng, nhiệm vụ của ngành.